Hiện nay khi toàn cầu đẩy mạnh phát triển công nghiệp 4.0 thì ngành công nghiệp cơ khí Việt Nam.
Vẫn đang hạn chế về công nghệ nhưng vẫn có tiềm năng lớn để phát triển.
Đây là nhận định của các chuyên gia trong nước và quốc tế tại triển lãm quốc tế lần thứ 17.
Về công nghiệp sản xuất và cơ khí chế tạo được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày hai đến ngày năm tháng 7.
Ngành công nghiệp cơ khí Việt Nam dự báo sẽ có nhiều tiềm năng phát triển lớn mạnh.
Và tham gia vào chuỗi sản xuất giá trị lớn của nền tảng công nghiệp thế giới.
Nếu các doanh nghiệp mạnh dạng đổi mới công nghệ và không thể thiếu sự hợp tác chặt chẽ với đối tác quốc tế.
Triển lãm quốc tế lần thứ 17 về công nghiệp sản xuất và cơ khí chế tạo quy tụ 514 đơn vị.
Đến từ 22 quốc gia và vùng lãnh thổ tham gia.
Trong đó điểm nhấn là gian hàng giới thiệu các sản phẩm đáp ứng tiêu chuẩn.
Công nghệ 4.0 dựa trên 9 tiêu chí như dữ liệu lớn, robot tự động hóa, hệ thống tích hợp.
An ninh mạng, đám mây, v v.
Đây là cơ hội để các doanh nghiệp ngành công nghiệp sản xuất và cơ khí chế tạo trong nước.
Đẩy mạnh xúc tiến, tìm kiếm thị trường mở rộng hợp tác, phát triển.